Phát triển kinh tế xã hội đã kéo theo việc đa dạng hóa các loại hình vận tải như đường bộ, đường sắt, đường hàng không và đường thủy. Đặc biệt là trong các loại hình kể trên thì đường bộ chiếm đến 80% tổng lượng vận tải. Tuy nhiên, hiện nay vận tải của nước ta vẫn đang lâm vào tình trạng phát triển manh mún, thiếu tính kết.
Trong những năm qua, lực lượng vận tải ô tô phát triển nhanh chóng cả về số lượng và chất lượng.
Số xe tăng hàng năm từ 8 tới 15% tùy theo từng chủng loại xe.
Hiện nay cả nước có trên 400.000 xe hoạt động vận tải.
Trong đó xe chở khách loại từ 9 ghế ngồi trở lên có khoảng 100.000 xe, với gần 1.800 ghế xe.
Xe taxi loại từ 8 chỗ ngồi trở xuống gần 30 xe và gần 300 xe tải.
Chất lượng phương tiện đã được cải thiện, nhiều xe chất lượng tốt được đưa vào khai thác.
Dịch vụ vận tải được nâng lên rõ rệt.
Việc phát triển nhanh chóng của lực lượng vận tải đường bộ đã đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân.
và vận chuyển hàng hóa phục vụ đời sống và phát triển kinh tế.
Tuy nhiên, với loại hình phát triển như vận tải khách với các dịch vụ như taxi, xe đường dài, xe ghế nằm.
Vẫn còn tồn tại nhiều khó khăn như thiếu tính kết nối với người có nhu cầu và giữa các loại hình xe với nhau.
Điều này dẫn đến trường hợp có những chuyến xe chỉ có 2 tới 3 khách.
Nhưng lại có những chuyến xe quá tải khách, ảnh hưởng đến chất lượng dịch vụ, hiệu quả kinh tế của các doanh nghiệp vận tải.
Việc thiếu tính kết nối bền vững giữa các doanh nghiệp, điều đó đã gây sự lãng phí về tiền của và ảnh hưởng đến môi trường.
Có rất nhiều các cái cung đường thì cái hệ số sử dụng ghế xe, thế rồi là hệ số sử dụng tải trọng, thế và hệ số xe chạy rỗng, hệ số xe chạy rỗng là còn tương đối cao.
Thì khi chúng ta triển khai được những cái công cụ như sàn giao dịch vận tải như vậy.
Thì chắc chắn là sẽ góp phần giảm cái.
Hệ số xe, tức là cái tỷ lệ xe chạy rỗng này, thế rồi nâng cao cái hiệu suất khai thác phương tiện này.
Cái điều đó thì không những là đem lại những hiệu quả là trực tiếp về mặt vận tải, về mặt kinh tế.
Mà còn đem lại rất nhiều các lợi ích về mặt môi trường.
Khi mà chúng ta tối ưu hóa được cái quá trình vận tải.
Thì đồng nghĩa với việc là cái lưu lượng vận chuyển và luân chuyển giảm đi.
Thì điều đó cũng giúp góp phần là giảm cái rủi ro va chạm khi mà tham gia giao thông.
Và điều đó cũng giúp góp phần nâng cao an toàn giao thông.
Do đó ngành vận tải nước ta đặt trước yêu cầu cần phải thay đổi.
Và hơn hết cần phải sử dụng công nghệ để kết nối với khách hàng.
Để những nguồn cung đến đúng địa chỉ những nơi có nhu cầu và hướng đến sự kết nối bền vững.
Thưa quý vị, thực trạng của ngành vận tải nước ta hiện nay đang đặt ra một yêu cầu.
Đó là cần có sự kết nối giữa các doanh nghiệp để nâng cao chất lượng dịch vụ.
Vì vậy, hội thảo đấu thầu trực tuyến, giải pháp cho ngành vận tải trong thời đại 4.0 đã được tổ chức.
Đây là diễn đàn hướng tới những giải pháp về ứng dụng công nghệ thông tin trong hoạt động kinh doanh vận tải.
Để các chuyên gia kinh tế, các nhà quản lý, các doanh nghiệp vận tải tìm được tiếng nói chung hướng tới kết nối bền vững.
Tại cuộc hội thảo, các chuyên gia đã đưa ra nhìn nhận của mình về ngành vận tải ở nhiều góc độ khác nhau.
Không thể phủ nhận của cách mạng công nghiệp 4.0 đang có ảnh hưởng mạnh mẽ đến mọi mặt của nền kinh tế.
Trong đó có các doanh nghiệp vận tải.
Và xu hướng tất yếu là phải tham gia vào một sàn giao dịch vận chuyển trực tuyến.
Để không bị loại ra khỏi thị trường cạnh tranh ngày càng khốc liệt như hiện nay.
Đồng thời tạo ra sự công khai minh bạch, an toàn trong thị trường vận tải.
Thì nó có một cái lợi ích của nó là gì? Một cách công khai, một cách minh bạch. Tránh cái hiện tượng là gì? Tránh hiện tượng là quân xanh quân đỏ, tránh những khuất tất, đúng không? Cái đấy là cái lợi nhất. Và cái thứ hai, đấu thầu ấy thì nó làm cái tạo một cái điều kiện để làm cái môi giới gắn giữa cung và cầu với nhau và tìm một cái nơi có hiệu quả, có nơi tốt nhất. Tại Việt Nam, không phải bây giờ mới xuất hiện các trang kết nối phần mềm về vận tải.
Nhưng sự phát triển đó được đánh giá vẫn chưa đáp ứng được nhu cầu của các doanh nghiệp vận tải.
Bởi có một yêu cầu đặt ra là sàn giao dịch vận tải phải là sân chơi chung.
Dành cho tất cả các doanh nghiệp vận tải và những người có nhu cầu.
Nhưng đối với vận tải taxi truyền thống, điều lo ngại nhất đó là nếu lên sàn thì sẽ ảnh hưởng đến thương hiệu của mình.
Ý kiến về vấn đề này, sàn giao dịch vận tải Transender cũng đã đưa ra những điểm mới.
Để khắc phục tình trạng này, đặc biệt là đối với doanh nghiệp taxi thì lên sàn trực tuyến để kết nối với các khách hàng.
Đặc biệt đối với các doanh nghiệp taxi, khi lên sàn trực tuyến để kết nối với khách hàng.
Thì thương hiệu sẽ được bảo vệ như thế nào là điều rất được quan tâm.
Ở trên này chúng tôi đã có một cái công cụ, hoặc anh có thể là chúng tôi sẽ cung cấp những tính năng, ví dụ như là khi anh đã nhận cuốc này rồi thì anh sẽ không được dự thầu tự động vào những cuốc khác nữa, thì anh sẽ không phải bận tâm, không tốn phí. Đấy, thì cái việc mà các hãng taxi thì cũng có thể tham gia được. Tuy nhiên là có thể là chúng tôi sẽ phát triển một ứng dụng riêng.
Taxi cho nó tốt hơn. Thưa quý vị và các bạn, tại cuộc hội thảo đấu thầu trực tuyến một giải pháp cho ngành vận tải trong thời đại 4.
Thì đã có rất nhiều cái ý kiến của các chuyên gia đưa ra xung quanh bàn luận về vấn đề là những cơ hội, thách thức.
Đối với các doanh nghiệp vận tải của Việt Nam và một xu thế tất yếu đối với các doanh nghiệp vận tải của Việt Nam.
Phải tham gia một sàn giao dịch trực tuyến để có thể tìm kiếm cho mình những cơ hội để phát triển.
Tìm hiểu sâu hơn về vấn đề này thì chúng tôi cũng đã có cuộc trao đổi với ông Thân Văn Thanh là chuyên gia kinh tế.
Trước hết xin cảm ơn ông đã tham gia chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.
Thưa ông, đối với cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 thì sẽ có tác động như thế nào đối với các doanh nghiệp và vận tải của Việt Nam?
Và đặc biệt là những khó khăn thách thức mà doanh nghiệp vận tải Việt Nam đối mặt là gì ạ?
Cuộc cách mạng công nghiệp 4.0 là một sự kết nối.
Cuộc cách mạng này nó tiến vào ngành vận tải chúng tôi.
Thể hiện ở cái việc là phải nâng cao cái công nghệ kết nối giữa chủ hàng với chủ phương tiện.
Giữa người hành khách sử dụng phương tiện vận tải với chủ vận chuyển hành khách.
Vì thế cho nên cái việc mà các doanh nghiệp vận tải phải tự hoàn thiện mình.
Tự nâng cao cái sự hiểu biết của bộ máy của mình đối với cách mạng này thì mới có thể hòa nhập được với cái xu thế chung của xã hội hiện nay.
Vậy thì để các doanh nghiệp vận tải của Việt Nam có thể tồn tại và phát triển.
Thì cái xu hướng tất yếu mà các doanh nghiệp vận tải Việt Nam phải hướng tới là gì thưa ông?
Trường vận tải của Việt Nam hiện nay phải nói rằng là đáp ứng rất tốt cho cái phát triển kinh tế xã hội đất nước.
GDP phát triển được là nhờ cái lưu thông của vận tải, kể cả vận tải hàng hóa và vận tải hành khách.
Đó là một cái điều rất quan trọng.
Nhưng hiện nay vẫn còn hoạt động manh mún và các doanh nghiệp dù lớn hay doanh nghiệp nhỏ.
Vẫn mang tính chất độc lập tác chiến chứ chưa liên kết được với nhau để chưa thành những tập đoàn lớn như ở thế giới.
Việc đấu thầu trực tuyến sẽ tạo ra những cơ hội như thế nào đối với các doanh nghiệp vận tải của Việt Nam?
Cũng như là tạo ra những lợi ích như thế nào đối với người dân khi sử dụng dịch vụ này, thưa ông?
Tôi cho rằng là nếu các doanh nghiệp vận tải Việt Nam kết nối được với nhau.
Thì nó sẽ tạo ra một sức mạnh tổng hợp của mình để nâng cao cái sức cạnh tranh của thị trường vận tải.
Đối với các lực lượng vận tải thế giới.
Mà đang nhòm ngó để xâm nhập dần dần vào thị trường vận tải của chúng ta.
Đấy là một việc.
Việc thứ hai là sẽ đẩy mạnh hơn cái sản xuất, đẩy mạnh hơn cái lưu thông.
Và qua đó tác động đến phát triển kinh tế xã hội đất nước mạnh mẽ hơn.
Vâng, xin cảm ơn ông.
Sự kết nối giữa các doanh nghiệp để đưa ra các loại hình dịch vụ tiện lợi, phục vụ xã hội.
Đang là xu thế chung của mọi lĩnh vực, đặc biệt là trong ngành giao thông vận tải.
Và điều quan trọng mà người tiêu dùng quan tâm là phải tính toán làm sao.
Để đưa ra giải pháp tối ưu nhất, áp dụng có hiệu quả và thực tiễn.